Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 5 tháng 6 trên quốc lộ 13, đoạn qua địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe đầu kéo khiến hai người thương vong.
Thời điểm trên, ông Nguyễn Văn Thành, ngụ phường Hiệp An chạy xe ôm chở một người phụ nữ lưu thông trên quốc lộ 13.
Theo hướng từ thành phố Thủ Dầu Một đi Bến Cát.
Khi đến ngã tư Sở Sao thuộc phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một thì bất ngờ bị xe đầu kéo chạy cùng chiều tông trúng.
Hậu quả là ông Thành bị tông tử vong tại chỗ, riêng người phụ nữ bị thương nặng được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.